Rãnh áp thấp ở phía Bắc đang dịch chuyển dần xuống phía Nam kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên trong ngày và đêm qua tính từ 7 giờ ngày mười tháng 9, ở Bắc Bộ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Có nơi mưa to đến rất to như ở Bắc Quang của tỉnh Hà Giang, bãi cháy Uông Bí, Cửa Ông của tỉnh Quảng Ninh.
Dự báo từ chiều tối và đêm nay mùng 10 tháng 9 đến hết ngày 12 tháng 9, ở Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Vùng núi và Trung Du có mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa từ 70 đến 150 mm một đợt.
Thời gian mưa lớn xảy ra về đêm và sáng.
Cảnh báo từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9, trên lưu vực sông Thao, sông Lô có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 1,5 đến 2,5 mét, ở hạ lưu từ 1 đến 1,5 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Thao tại Yên Bái sẽ ở mức báo động 2.
Trên sông Lô tại Tuyên Quang sẽ ở mức dưới báo động 1.
Nguy cơ sạt lở đất và lũ quét trên các sông suối nhỏ có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên.